Tính được dự đoán là một trong những đột phá khoa học trong thế kỷ 20. Trước khi Dolly chào đời, người ta đã nhân bản đủ loại gia súc khác nhau như bò, dê, chuột và mèo.
Nhưng tất cả đều thất bại.
Đa số chết từ khi còn trong trứng, ngay sau khi ra đời hoặc sau khi sinh mắc các bệnh bẩm sinh.
Người ta gọi chúng là những quái vật nhân bản.
Thành công này đã tạo động lực cho các nhà khoa học đẩy mạnh các nghiên cứu về tế bào mầm với mục đích tối hậu là cải thiện sức khỏe con người.
Theo các chuyên gia, tế bào mầm có thể được sử dụng.
Trong điều trị các bệnh như tiểu đường, đột quỵ, mù lòa.
Giới khoa học coi đây là bước ngoặt vĩ đại trong việc chống lại sự đại tuyệt chủng đang ngầm xảy ra trên hành tinh chúng ta.
Tuy nhiên, chính niềm hy vọng này lại là chủ đề gây tranh cãi lớn trong giới khoa học về tác động của nó đến tương lai trái đất.
Rất nhiều người lo ngại rằng khoảng cách từ việc nhân bản cừu đến việc tạo bản sao con người chỉ là một quãng ngắn.
Phản bác lại những lo ngại, nhóm nghiên cứu đã tuyên bố thành công này chỉ nhằm mở đường cho hướng điều trị mới cho nhiều loại bệnh ở người.
Động vật có vú sinh ra theo cách thông thường như kết quả của sinh sản tự nhiên, kết hợp các gen của người cha và người mẹ.
Còn Dolly thì được tạo ra từ tuyến vú của một con cừu cái. Do đó, nó chỉ thừa hưởng thông tin gen từ một con cừu tham gia cuộc thí nghiệm.
Thành công này đã mở ra khả năng có thể đảo ngược sự phát triển của sinh vật.
thế nhưng công nghệ nhân bản có thể đảo ngược sự phát triển của sinh vật

Động vật nhân bản được sinh ra vẫn có những khuyết tật và không được hoàn toàn khỏe mạnh.
Nhân bản đến giờ vẫn là một công nghệ phức tạp, không đảm bảo an toàn.
Tháng 1 năm 2003, Dolly được chuẩn đoán bị viêm khớp, một dạng bệnh thường thấy trên các động vật già.
Căn bệnh này đã làm bùng nổ cuộc tranh luận giữa các nhà khoa học về việc liệu có phải bộ gen của nó cũng già hơn 5 năm so với bình thường.
Và rằng tất cả các động vật nhân bản có bị lão hóa sớm như vậy hay không.
Giáo sư Ian Wilmut, trưởng nhóm nghiên cứu, khi đó đã phải thừa nhận bệnh viêm khớp chứng tỏ kỹ thuật nhân bản của họ chưa thực sự hiệu quả và cần được tiếp tục nghiên cứu.
Ngày 14 tháng 2 năm 2003, sau 6 năm chào đời, cừu Dolly đi vào giấc ngủ vĩnh hằng bằng một mũi tiêm gây chết không đau đớn.
Các bác sĩ thú y phát hiện thấy nó bị viêm phổi nặng.
Thông thường, cừu có thể sống từ 11.
Hoặc 12 năm và bệnh viêm phổi là khá phổ biến ở con già, đặc biệt với loại bị nuôi nhốt.
Nhưng ở đây, Dolly mới sống được hơn 6 tuổi.
Nguyên nhân cái chết của nó được cho là phần mềm gen không được chuyển giao hoàn toàn hoặc bị hư hỏng trong lúc chuyển.
Kết quả là cỗ máy hoạt động bị sai sót. Gen không bật hoặc tắt như nó cần phải làm trong quá trình phức tạp tạo ra protein.
Nếu cái chết của Dolly có liên quan tới việc nhân bản, thì đây là bằng chứng bổ sung cho thấy sự nguy hiểm tiềm tàng trong việc mở rộng loại hình nghiên cứu này từ động vật sang người.
Sau khi cừu Dolly chết, các chuyên gia đã ngâm và thuộc da Dolly để bảo quản hình hài của nó trước khi tái tạo lại trên khuôn hình bằng sợi thủy tinh.
Mô hình thi hài của cừu Dolly hiện đang được trưng bày tại Bảo tàng Quốc gia Scotland ở thành phố Edinburgh.
Cừu Dolly, con vật nổi tiếng nhất thế kỷ 20.
Nó đã đi vào lịch sử sinh học và y học với tư cách là động vật hữu nhũ đầu tiên trên thế giới ra đời bằng công nghệ sinh sản vô tính.